Thưa quý vị, Bắc Bộ thì đón tin vui khi ngày đầu tiên trở lại làm việc trong năm mới.
Thời tiết sẽ ngớt mưa và khô ráo. Tuy nhiên thì mưa rét sẽ trở lại vào ngày mai cùng với đợt không khí lạnh mới.
Nếu miền Trung có hình thái thời tiết tương đồng với Bắc Bộ thì Nam Bộ lại trái lại.
Nền nhiệt cao, oi bức, đến tối có thể là có mưa rào rải rác.
Như vậy là thời tiết cả ba miền khá thuận lợi cho việc di chuyển, khai xuân trong ngày làm việc đầu năm.